Giao thì đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ. Liên quan đến vụ vận chuyển hơn 1,1 kg vàng qua biên giới, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng An Giang cho biết đơn vị đang
Phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan để hoàn chỉnh hồ sơ và thủ tục khởi tố vụ án. Trước đó vào ngày 22 tháng 6 tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện một người phụ nữ có mang theo túi xách cất giấu nhiều trang.
Sức bằng kim loại màu vàng. Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai chú tỉnh Tà Keo, Campuchia, được em chồng nhờ vận chuyển số kim loại trên từ Campuchia xuống Việt Nam để bán lấy tiền. Qua kiểm định, số kim loại trên cho kết quả gồm 1,1 kg vàng, 4,8 g bạc, ước tính trị giá khoảng 1,2 tỷ đồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành truy xét và làm rõ toàn bộ hai nhóm thanh thiếu niên hỗn chiến trên đường Đỗ Quang vào chiều ngày 22 tháng 6 và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng của cả hai nhóm.
Bốn đối tượng bị tạm giữ gồm Trà Huy Trí, chú phường Bình Hiên, quận Hải Châu và ba thanh niên đều 18 tuổi cùng chú quận Hải Châu là Trần Ngọc Thành Đạt, Đoàn Minh Tú, Lê Đức Mẫn.
Xuất phát từ mâu thuẫn của bạn mình với Trà Huy Trí, Mai Xuân Trí và Lê Đắc Hiếu cùng chú phường Bình Thuận, quận Hải Châu đến nhà gặp hai con trai của ông Trà Huy Trí là Trà Hưng Hoàng Anh và Trà Hưng Thọ.
Vào chiều ngày 22 tháng 6, hai bên hẹn nhau đến đường Đỗ Quang để hỗn chiến cùng những hung khí như là dao, kiếm, ba chỉa, bình xịt hơi cay, súng bắn đạn bi, khiến cả hai bên đều có người trọng thương.
Ngoài các đối tượng bị thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê kêu gọi Trà Hưng Hoàng Anh và Trà Hưng Thọ cùng những người có liên quan sớm ra trình diện đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị.
Và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ly Mí Xá, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Sa, xã Ngọc Long, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Tráng Văn Tuấn, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Tụ Nhân, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.